Do tình hình dịch COVID-19 trong thời gian qua, giá thịt lợn đã tăng khiến cho đời sống nhân dân gặp khó và CPI cũng tăng theo.
Do vậy, Bộ Nông nghiệp và Bộ Công Thương cần phải đưa giá thịt lợn xuống dưới 60.000 một kg trong thời gian tới.
Nếu cứ tiếp tục đưa giá lợn lên cao thì Thủ tướng sẽ quyết định nhập khẩu thịt lợn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu như vậy tại cuộc họp vào chiều nay về giải pháp bình ổn giá thịt lợn, thúc đẩy sản xuất và chế biến nông sản.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng nêu rõ, việc đầu tiên phải tăng cung bằng cách đẩy mạnh tổng đàn nuôi.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các trang trại, tập đoàn và hộ chăn nuôi, với tinh thần lợn phải chiếm thị phần lớn.
Phải có ứng dụng khoa học trong chăn nuôi, bảo đảm chất lượng và phòng chống dịch bệnh.
Tập trung khắc phục khâu trung gian thu mua, hạn chế hưởng lợi từ khâu này.